Hơn 3 tháng trước, bão số 12 đi qua đã tàn phá và gây thiệt hại cho người nuôi tôm hùm hơn 3.000 tỷ đồng.
Chưa kịp hồi phục thì nay nhiều hộ nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa lại phải chịu thêm những khó khăn do thất bại của mùa vụ mới.
Sau khi cơn bão số 12 đi qua cách đây hơn 3 tháng, nhiều hộ nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa đã củng cố lồng bè và thả giống nuôi lại vụ mới.
Tuy nhiên do thời tiết bất thường nên nhiều hộ nuôi tôm hùm sau bão tiếp tục bị thiệt hại.
Tôm chết do không khí lạnh kéo dài, hộ thiệt hại ít nhất cũng 50 triệu, nhiều thì lên đến hàng trăm triệu đồng.
Bão số 12 đã gây thiệt hại bè tôm của hộ ông Nguyễn Văn Thọ ở thị trấn Vạn Giã gần 4 tỷ đồng.
Sau bão, gia đình ông cố gắng vay mượn người thân thả nuôi vụ mới. Hơn 2 tháng nuôi đến nay tiếp tục bị thất bại.
Sau khi mà bão xong rồi đó là bắt đầu ra mua tôm.
Mua được 201 triệu mà được gần 700 con tôm lớn nhả.
Nhưng mà tới thời điểm này thì coi như là heo hơn nữa rồi.
Chắc lỗ nặng. Ai cũng vậy hết. Nếu ai mua như tôi là bị dính hết.
Có nhiều người ta mua bò 2 tỷ cũng lỗ cơ.
Bão số 12 đi qua vùng đất này đã tàn phá và gây thiệt hại cho nghề nuôi tôm hùm hơn 3.000 tỷ đồng.
Chưa kịp hồi phục thì nay nhiều hộ nuôi tôm ở Vịnh Vân Phong phải chịu thêm thiệt hại trong vụ mới.
Khó khăn trồng chất khó.